Tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, Chùa Ba Vàng đã chính thức tổ chức khai mạc Hội Xuân năm 2017, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Chúng tôi có dịp đến thăm chùa Ba Vàng vào ngày 8 tháng Giêng, đúng ngày khai hội Xuân Đinh Dậu 2017 của chùa.
Khoảng hơn 4.000 Phật tử đã có mặt tại đây. Nhưng trước và trong chùa không có tình trạng xả rác bừa bãi, công tác bảo đảm an toàn giao thông cũng được bảo đảm để tổ chức tốt công tác đón tiếp các Phật tử về lễ và tham quan.
Chùa Ba Vàng và chính quyền thành phố Uông Bí đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Trước Tết các thầy đã có những buổi họp rất là kỹ từng phương án một, khi ách tắc thế nào, khi nếu có tai nạn xảy ra thì làm sao.
Và nhà chùa luôn luôn có đội ngũ túc trực, thường trực khi xảy ra ách tắc, có xe để mà cấp cứu, có xe để giải nạn, cứu nạn, cứu hộ.
Trong dịp khai xuân Đinh Dậu 2017, chùa Ba Vàng cũng làm hơn 30.000 suất cơm chay miễn phí cho Phật tử.
Tất cả các xe máy, xe ô tô của các Phật tử khi tới chùa cũng được trông giữ miễn phí.
Tất cả những cố gắng đó của chùa Ba Vàng và chính quyền thành phố Uông Bí cũng nhằm tạo điều kiện cho các Phật tử và lễ chùa đầu năm được hoan hỉ.
Có một mùa xuân an lành và một năm mới may mắn hạnh phúc.